Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai cho biết vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lã Thị Vân.
Trú tại phường Yên Thế, thành phố Pleiku để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó Vân có quen biết với bà Nguyễn Thị Nguyện trú tại thành phố Pleiku nên đã nhiều lần nhờ bà Nguyện.
Vay tiền để đầu tư làm ăn kinh doanh. Quá trình vay tiền, Vân đều trả tiền gốc và lãi theo cam kết.
Đến vào khoảng đầu năm 2021, số tiền Vân còn nợ của bà Nguyện là 900 triệu đồng.
Vào ngày 16 tháng 9, Vân cùng chồng thỏa thuận bán nhà cho bà Nguyện với số tiền 2,9 tỷ đồng.
Trong đó đã trừ số tiền 900 triệu đồng đã nợ từ trước. Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Căn nhà trên đang thế chấp vay tại ngân hàng An Bình chi nhánh huyện Chư Sê nên phải rút bìa đỏ.
Thế chấp mới sang tên được. Vào ngày 11 tháng 10 năm 2021, khi bà Nguyện đã đưa số tiền 1,951 tỷ đồng.
Thì để trả tiền vay ngân hàng, rút bìa đỏ sang tên theo thỏa thuận. Tuy nhiên, khi biết tiền đã.
Được nộp vào tài khoản, Vân đã chiếm đoạt số tiền trên để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Rồi cắt liên lạc và bỏ trốn.